Tối ngày 23 tháng 10, lễ trao huân chương Isala tự do hạng nhất, huân chương phát triển hạng nhất của nhà nước Lào, huân chương lao động hạng 3 của nhà nước Việt Nam tặng công ty Star Telecom được tổ chức trọng thể tại thủ đô Viêng Chăn, Lào, nhân dịp Star Telecom kỷ niệm 10 năm ngày thành lập thương hiệu Unitel tại Lào.
Tổng Giám đốc Star Telecom Lưu Mạnh Hà cho biết, đến nay công ty đã tạo nên một hạ tầng viễn thông đạt chuẩn quốc tế, phủ khắp 100% tỉnh, thành phố của Lào với 8.000 trạm phát sóng, 30.000 km cáp quang.
Star Telecom là công ty liên doanh của Viettel tại Lào với Lào Asia Telecom, công ty trực thuộc Bộ Quốc phòng Lào.
Sau 10 năm triển khai hoạt động kinh doanh viễn thông tại Lào, hiện công ty là nhà mạng lớn nhất tại Lào với hơn 3,3 triệu khách hàng.
Chiếm hơn 54% thị phần viễn thông.
Trả lời phỏng vấn báo chí Việt Nam tại buổi lễ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào khẳng định.
Chính phủ Lào đánh giá cao những đóng góp và hoạt động của công ty Star Telecom đối với sự phát triển kinh tế, xã hội của Lào.
Góp phần không nhỏ vào mối quan hệ Lào Việt Nam cũng như mối quan hệ giữa quân đội hai nước.